Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Nguyễn Văn Tùng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng tới dự và chỉ đạo hội nghị. Năm 2021, Công an thành phố Hải Phòng bám sát sự chỉ đạo của Bộ Công an, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố đã mở 6 đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm và tệ nạn xã hội.
Tập trung giải quyết dứt điểm nhiều vấn đề phức tạp về an ninh trật tự ngay từ cơ sở, tập trung đẩy lùi tội phạm giết người, tội phạm cướp, cướp giật, tội phạm liên quan đến tín dụng đen, cưỡng đoạt tài sản, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng, cho vay lãi nặng.
Phát biểu tại hội nghị, lãnh đạo Bộ Công an và lãnh đạo thành phố ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao những kết quả mang tính toàn diện của toàn lực lượng Công an thành phố Hải Phòng trong năm 2021.
Đồng thời chỉ đạo Công an Hải Phòng thời gian tới cần nắm chắc tình hình, tham mưu đúng, trúng cho cấp ủy, chính quyền các cấp công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, đấu tranh trấn áp mạnh mẽ các loại tội phạm và tệ nạn xã hội, Theo đồng chí. Địa phương cần đẩy mạnh công tác phòng chống tội phạm, có không để bị động bất ngờ, đặc biệt chú ý đến các nguy cơ tiềm ẩn tội phạm, không chủ quan trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19. khoa học,
Trong năm 2022, các đồng chí yêu cầu Công an thành phố Hải Phòng tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp, lập nhiều thành tích, chiến công vẻ vang vì sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân, vì sự ổn định, phát triển của thành phố và đất nước.
Chiều nay, Công an tỉnh Hải Dương cũng tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2021, triển khai công tác năm 2022.
Tới dự hội nghị có Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Phạm Xuân Thăng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Năm 2021, Công an tỉnh Hải Dương đã tham mưu phối hợp tổ chức thực hiện thắng lợi mục tiêu kép vừa phòng chống dịch bệnh vừa đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Công tác phòng chống dịch bệnh, đặc biệt là hiệu quả của việc thành lập, triển khai các chốt kiểm soát dịch bệnh và công tác truy vết đã được lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Y tế ghi nhận đánh giá cao.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, đánh giá cao và chúc mừng những kết quả thành tích mà cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Hải Dương đã nỗ lực đạt được trong năm qua.
Đồng chí cũng nhấn mạnh, năm 2022, Công an tỉnh Hải Dương cần sớm nhận diện những thời cơ thách thức, khó khăn đặt ra để từ đó chủ động và kịp thời tham mưu triển khai các phương án kế hoạch ứng phó, phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý kịp thời hiệu quả các tình huống phức tạp về an ninh trật tự có thể xảy ra và giải quyết ngay từ cơ sở.

Năm 2021, lực lượng kỹ thuật hình sự đã tiếp nhận thực hiện 175.595 yêu cầu, trưng cầu của các cơ quan tiến hành tố tụng và đơn vị nghiệp vụ trong ngành công an, tham gia khám nghiệm hiện trường trên 72.000 vụ việc các loại, giám định trên 86.000 vụ.
Quá trình thực hiện luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, nỗ lực phấn đấu, hoàn thành tốt các mặt công tác, góp phần quan trọng trong điều tra các vụ án, chuyên án lớn, được dư luận xã hội đặc biệt quan tâm, được lãnh đạo bộ và các địa phương, đơn vị phối hợp ghi nhận, đánh giá cao.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương những thành tích của Viện Khoa học Hình sự, trong đó đã làm tốt công tác tham mưu, xây dựng, triển khai nhiều văn bản hoàn thiện thể chế, tạo hành lang pháp lý cần thiết cho công tác kỹ thuật hình sự. Phát huy tốt vai trò, trách nhiệm và chuyên môn nghiệp vụ, phối hợp chặt chẽ với cơ quan điều tra các cấp trong công tác khám nghiệm, giám định, góp phần quan trọng trong điều tra, giải quyết các vụ án, vụ việc và xử lý tội phạm theo quy định của pháp luật.
Thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu chủ động nghiên cứu, nội địa hóa các phương tiện vật tư, hóa chất phục vụ công tác khám nghiệm hiện trường và kỹ thuật phòng chống tội phạm, đặc biệt cho công an cấp huyện, tiếp tục tham mưu xây dựng, hoàn thiện thể chế chính sách pháp luật, quy trình chuyên môn cho hoạt động khoa học, kỹ thuật hình sự, tập trung nâng cao chất lượng đồng bộ, toàn diện các mặt công tác trọng tâm chuyên môn của lực lượng kỹ thuật hình sự, xuyên suốt từ bộ đến tỉnh và huyện là khám nghiệm.
Hiện trường và kỹ thuật phòng chống tội phạm, chú trọng công tác giám định kỹ thuật hình sự và pháp y cho công an cấp tỉnh, đẩy mạnh nghiên cứu khoa học đối với các chuyên ngành, lĩnh vực lực lượng kỹ thuật hình sự có nhu cầu, thế mạnh, mở rộng và tăng cường hợp tác quốc tế trên lĩnh vực khoa học hình sự theo hướng chuyên sâu, thiết thực, hiệu quả.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho cá nhân có thành tích xuất sắc.
Hội nghị triển khai chương trình công tác năm 2022 cũng được Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội. Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị. Năm
Năm 2021, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã thực hiện có hiệu quả công tác tham mưu chiến lược với Đảng, Nhà nước, Bộ Công an, ban hành những chủ trương chính sách lớn, chiến lược về hoạt động và xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động.
Đặc biệt, tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án hiện đại hóa lực lượng cảnh sát cơ động đến năm 2025, tầm nhìn năm 2030, hoàn thiện hồ sơ xây dựng luật cảnh sát cơ động trình Quốc hội khóa 15.
Triển khai Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tăng cường hơn 5,7 nghìn lượt cán bộ chiến sĩ với gần 322.000 ngày công, hỗ trợ công an các địa phương thực hiện truy vết, khoanh vùng, chốt chặn, tổ chức đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, hỗ trợ lưu thông hàng hóa.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích lực lượng cảnh sát cơ động đã đạt được thời gian qua, đồng thời nhấn mạnh thời gian tới, Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh cần tiếp tục chủ trương nâng cao năng lực lãnh đạo toàn diện các mặt công tác của lực lượng cảnh sát cơ động, nỗ lực quyết tâm cao hơn nữa trong việc triển khai thực hiện chủ trương, định hướng và mục tiêu xây dựng cảnh sát cơ động cách mạng, chính quy, tinh nhuệ đến năm 2025.
Tiến thẳng lên hiện đại, quán triệt cho toàn lực lượng cảnh sát cơ động có nhận thức đầy đủ về yêu cầu, nhiệm vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình hiện nay, cụ thể hóa bằng các chương trình, kế hoạch công tác phù hợp với chức năng, nhiệm vụ được giao.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2021 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2022. Năm 2021, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đoàn kết, thống nhất, khắc phục mọi khó khăn, thực hiện nghiêm phương châm hành động, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả, tích cực chủ động tham mưu với Đảng ủy Công.

Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã thảo luận, chỉ ra những vấn đề tồn tại, hạn chế và nguyên nhân để đưa ra những giải pháp khắc phục, nâng cao chất lượng công tác.
Đồng thời, đề ra các nhiệm vụ trọng tâm của năm 2022, trong đó cần chủ động làm tốt công tác nắm, phân tích, dự báo, đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh.
Phấn đấu làm giảm các loại tội phạm để đảm bảo công tác an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.

văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an cũng đã thảo luận chỉ ra những vấn đề tồn tại hạn chế và nguyên nhân để đảm bảo công tác an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội